Giá thực phẩm tươi sống, sữa, gạo, dầu ăn tăng 10 30%, dự báo tăng tiếp trước sức ép của nguyên liệu đầu vào, chi phí vận chuyển lên cao.
Chị Loan, công nhân một công ty may mặc ở quận Bình Tân, thành phố Hồ Chí Minh cho biết, tháng 10 gia đình chị chi tiêu tăng 20% so với khi chưa có dịch và tăng 10% so với thời điểm bùng dịch.
Nếu trước dịch một bình ga 12 kg chỉ có 340.000 đồng thì nay tăng lên 500.000 đồng. Tiền xăng xe tăng thêm 100.000 đồng một tháng. Giá các mặt hàng như sữa, gạo, thực phẩm cũng tăng cao, khiến chi phí đi chợ mỗi tuần tăng gần 500.000 đồng.
Chị Loan tính toán và cho rằng với tình hình này, gia đình chị năm nay làm không có dư.
Chị Hằng ở quận Gò Vấp cũng khá lo lắng khi sữa bột cho em bé đang tăng cao so với trước đây.
Hầu hết các loại sữa nhập đều tăng từ 10.000 đến 15.000 đồng một hộp.
Mỗi tháng con chị uống 3 hộp, chi phí tăng thêm 45.000 đồng.
Thịt cá rau củ cũng tăng rất mạnh, 10 20% so với trước đây, chị nói.
Trong khi đó, chị Huyền, chuyên bán thực phẩm ở quận Gò Vấp thừa nhận giá thực phẩm tươi sống, rau xanh đang tăng 5 20%, dầu ăn cũng liên tục điều chỉnh.
So với hồi tháng 5, nhiều mặt hàng dầu ăn đã tăng 3 đến 5 đồng một lít.
Một số đầu mối cung cấp đang báo 2 tuần nữa giá dầu sẽ tăng thêm 1.000 đến 2.000 đồng mỗi lít, chị Huyền chia sẻ.
Một hệ thống siêu thị lớn tại tp hcm cho hay, từ đầu tháng 10 đến nay, nhiều nhà sản xuất, cung ứng đề nghị tăng giá bán, trong đó chủ yếu là nhóm hàng nhập khẩu, thực phẩm tươi sống.
Hệ thống này đang cân nhắc và có thể chấp thuận điều chỉnh tăng trong khoảng 2 đến 5.
Ông Võ Thanh Lộc, giám đốc marketing chuỗi cửa hàng thực phẩm Farmer Market thông tin rằng các nhà sản xuất, nhập khẩu đã báo tăng giá hàng hóa từ giữa cuối tháng 10, đầu tháng 11.
Cụ thể giá tăng 5 mười năm, có một số sản phẩm tăng đột biến đến 30.
Do đó, ông cũng dự báo giá hàng hóa có thể tăng cao trong thời gian tới, đặc biệt là vào dịp Tết năm nay khi nhu cầu thị trường tăng cao.
Thừa nhận giá dầu ăn đang có xu hướng đi lên, ông Bùi Thanh Tùng, Phó Tổng Giám đốc Tập đoàn Kido cho hay.
So với giai đoạn thấp điểm, giá dầu thực vật đã tăng mạnh trong 9 tháng qua do nguồn cung trên toàn cầu khan hiếm, kết hợp với nhu cầu sử dụng cao.
Trung bình mỗi thùng dầu trước đây khoảng 14.000 một kg, nay tăng lên 32.000 đồng, tức tăng hơn.
Ngoài ra, theo ông Tùng, chi phí doanh nghiệp tăng cao do dịch bệnh cũng tác động đến giá thành sản phẩm.
Cụ thể, khi doanh nghiệp triển khai ba tại chỗ, chi phí trên đã tăng 12 mười năm so với bình thường.
Nay doanh nghiệp tiếp tục gánh thêm chi phí vận chuyển và logistics tăng đáng kể do giá xăng dầu tăng mạnh. Điều này đang tạo ra áp lực tăng giá hàng hóa lên doanh nghiệp.
Cũng chịu cảnh giá nguyên liệu tăng cao và có nhiều bất ổn, đại diện công ty cổ phần Việt Nam Kỹ nghệ Súc sản Vissan cho biết, ngoài giá nguyên liệu tăng, doanh nghiệp cũng đang phải gánh thêm chi phí vận chuyển.
Hiện công ty có 300 đầu xe, khi giá xăng dầu tăng, chi phí vận chuyển của doanh nghiệp cũng tăng theo, chưa kể giá bao bì, in ấn cũng leo thang.
Sức mua quá yếu, doanh nghiệp lại tham gia bình ổn thị trường nên chúng tôi đang phải gồng mình gánh chịu chi phí. Đại diện Vissan cho biết.
Để hạn chế việc tăng giá sốc, đại diện Sài Gòn Co-op cho biết, mới đây doanh nghiệp họp với các nhãn hàng để kìm giá và thực hiện các chương trình khuyến mãi nhằm kích cầu người tiêu dùng.
Trong khi đó, Farmer Market thay vì chỉ chú trọng nhập khẩu đã chọn cách tăng cường tìm kiếm sản phẩm nội địa có giá bình ổn, chất lượng tương đương để giảm chi phí vận chuyển.
Còn tập đoàn Kido dịch chuyển kênh bán hàng bằng cách đẩy mạnh việc đưa sản phẩm vào kênh hiện đại và ứng dụng công nghệ số, bán hàng trực tuyến, mở rộng bán hàng thông qua thương mại điện tử để giảm chi phí, hạ giá thành.
Ngoài ra, các doanh nghiệp đề nghị nhà chức trách cần có các giải pháp hỗ trợ để giá nguyên liệu đầu vào, xăng, dầu, ga không tăng sốc và đột ngột.
Chính phủ cũng nên có các giải pháp hỗ trợ về tài chính, thuế, phí để doanh nghiệp sớm khôi phục sản xuất, ổn định giá cả hàng hóa.
Phó Thủ tướng Lê Minh Khái mới đây đã giao các bộ ngành địa phương theo dõi sát diễn biến cung cầu của thị trường các mặt hàng quan trọng, thiết yếu để chuẩn bị nguồn dự trữ, bình ổn giá, nhất là trong những tháng cuối năm, Tết Nguyên đán và đầu năm 2022.
Với giá xăng dầu, Phó Thủ tướng yêu cầu Bộ Công Thương cùng Bộ Tài chính điều hành linh hoạt theo diễn biến giá thế giới. Việc tính toán mức trích lập, chi sử dụng quỹ bình ổn cũng cần linh hoạt hợp lý. Sở Du lịch.
Khách có thể tham gia các chương trình du lịch kết hợp nhiều điểm đến sau khi đã hoàn thành chương trình du lịch tại Thành phố Hồ Chí Minh trong thời gian 7 ngày, trước mắt kết nối Kiên Giang, Nha Trang, Đà Nẵng, Quảng Nam, Quảng Ninh và có thể bổ sung một số địa phương khác nếu đáp ứng điều kiện và có đề xuất đón khách du lịch quốc tế.
Giai đoạn 3, mở cửa lại hoàn toàn đối với thị trường khách du lịch quốc tế. Thời điểm bắt đầu giai đoạn 3 sẽ căn cứ tình hình dịch bệnh thực tế và trên cơ sở đánh giá kết quả đón khách du lịch quốc tế trong hai giai đoạn đầu.
Quy trình tổ chức đón và phục vụ khách quốc tế đến tp hcm, thực hiện quy trình, thủ tục xuất nhập cảnh cho khách du lịch quốc tế tại cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất, cảng hành khách quốc tế cảng Sài Gòn.
Quy trình vận chuyển khách, quy trình đón và phục vụ khách du lịch quốc tế tại cơ sở lưu trú, điểm tham quan, cơ sở dịch vụ du lịch theo quy định của pháp luật và hướng dẫn của các bộ ngành trung ương.
Đối tượng là khách quốc tế, khách người Việt Nam đang làm việc sinh sống tại các nước, bà con kiều bào đi theo mục đích thương mại, công vụ, hồi hương, thăm thân.
Được nhập cảnh vào tp hcm theo quy định về xuất nhập cảnh, cách ly theo quy định an toàn của Chính phủ, Bộ Y tế cùng các cấp thẩm quyền.
Khách quốc tế chuyển tiếp đến từ 5 địa phương đã được chính phủ đồng ý chủ trương về thực hiện thí điểm đón khách du lịch quốc tế đến Việt Nam là Đà Nẵng, Kiên Giang, Khánh Hòa, Quảng Nam và Quảng Ninh.
Khách quốc tế đến và đi theo mục đích du lịch chọn gói combo khép kín tham quan du lịch Tp Hcm giai đoạn 1 và khách quốc tế đến đi theo mục đích du lịch giai đoạn 2 và 3 từ tất cả các thị trường được phép mở đường bay.
Khách quốc tế đến đi theo mục đích du lịch từ các phương tiện du lịch đường thủy nhập cảnh qua cảng hành khách quốc tế cảng Sài Gòn.
Ưu tiên khách du lịch đến từ các quốc gia và vùng lãnh thổ có độ an toàn cao về phòng chống dịch bệnh COVID-19 tại một số khu vực như châu Âu, Trung Đông, Đông Nam Á, Đông Bắc Á và Bắc Mỹ, châu Úc.
Khách quốc tế cần đáp ứng các điều kiện như có chứng nhận tiêm đủ liều vaccine phòng covid 19, được cơ quan có thẩm quyền tại Việt Nam công nhận, không áp dụng đối với trẻ em dưới 12 tuổi đi cùng cha mẹ hoặc người giám hộ.
Thời gian tiêm mũi 2 hoặc mũi 1 đối với loại vaccine một mũi có hiệu lực đủ 14 ngày và không quá 12 tháng tính đến thời điểm xuất cảnh, hoặc có chứng nhận đã khỏi bệnh covid mười chín.
Hoặc các giấy tờ tương đương xác nhận đã khỏi bệnh do cơ quan có thẩm quyền tại nước điều trị cấp và được Việt Nam công nhận, thời gian từ lúc xuất viện tính đến thời điểm xuất cảnh không quá 6 tháng.
Có kết quả âm tính với xét nghiệm SARS cov hai bằng phương pháp RT PCR hoặc RT lam trong vòng 72 giờ trước khi xuất cảnh và được cơ quan có thẩm quyền của nước thực hiện xét nghiệm cấp chứng nhận.
Tính từ thời điểm lấy mẫu xét nghiệm, có bảo hiểm y tế hoặc bảo hiểm du lịch, có nội dung chi trả điều trị COVID-19 với mức trách nhiệm tối thiểu 50.000 đô la Mỹ, tham gia chương trình du lịch trọn.
Thông tin COVID-19 tp hcm, biểu đồ số mắc mới liên tục đi xuống. Cụ thể, ngày 1 tháng 10, số ca mắc của thành phố được công bố là 3.670 ca.
Đây cũng là ngày có số ca ghi nhận cao nhất trong hơn một tháng qua khi thành phố mở cửa. Kể từ đó, chỉ có 4 ngày số ca mắc vượt ngưỡng 2.000, 17 ngày số ca mắc trên 1.000 ca, còn lại có 9 ngày số ca mắc giảm duy trì ở mức 3 con số, dưới 1.000 ca.
Đặc biệt có ngày gần đây nhất, số ca mắc giảm xuống còn 687 ca. Tương tự số ca tử vong cũng giảm sâu. Trong suốt đợt dịch thứ tư, có ngày cao điểm, thành phố Hồ Chí Minh ghi nhận 340 ca tử vong, nay còn 21 ca từ ngày 31 tháng 10.
Trong hơn một tháng qua, chỉ duy nhất một ngày mùng 1 tháng 10, số ca tử vong ở mức 3 con số, còn lại được kéo giảm chỉ còn hai con số và càng có chiều hướng giảm dần theo thời gian.
Về tỷ lệ tiêm vaccine cho người trên mười tám.
Tuổi. Tính đến ngày 1 tháng 10, toàn thành phố đã tiêm được 10 791 649 mũi, trong đó 6 896 169 người tiêm mũi 1, 95,8% và 3 895 480 người tiêm mũi 2, 54.
Sau một tháng đẩy mạnh tiêm chủng, đến ngày 2 tháng 11, toàn thành phố đã tiêm được 13 436 957 mũi.
sau một tháng đẩy mạnh tiêm chủng đến ngày mùng hai tháng mười một toàn thành phố đã tiêm được mười ba bốn trăm ba mươi sáu chín trăm năm mươi bảy mũi trong đó có bảy sáu trăm chín mươi chín bảy trăm tám mươi chín người tiêm mũi hai đạt trên một trăm linh
Tỷ lệ tiêm chủng cho các đối tượng nguy cơ như người cao tuổi, người có các bệnh lý nền của thành phố cũng tăng theo thời gian.
Thành phố Hồ Chí Minh cũng là địa phương đầu tiên trên cả nước triển khai tiêm chủng cho trẻ từ 12 đến 17 tuổi.
Hiện các quận huyện đang trong giai đoạn tiêm vét mũi 1, ước tính sẽ có 780 trẻ được tiêm vaccine trong đợt này.
Bên cạnh đó, suốt thời gian qua, nếu dựa vào các tiêu chí được Bộ Y tế hướng dẫn.
Thì thành phố Hồ Chí Minh trải qua đủ các cấp độ dịch, từ nguy cơ rất cao, vùng đỏ, nguy cơ cao, vùng cam, nguy cơ trung bình, vùng vàng.
Và nay đang dần tiệm cận với vùng xanh, bình thường mới.
Theo báo cáo của ngành y tế tp hcm, tính đến ngày 1 tháng 11.
Toàn thành phố đã đạt và duy trì ở cấp độ 2, nguy cơ trung bình, trong kết quả đánh giá cấp độ dịch covid mười chín.
Điều đặc biệt, cấp độ này đã duy trì trong suốt nửa tháng qua, dù mở cửa nhiều hoạt động, loại hình dịch vụ.
Hiện toàn thành phố có 13 trên 22 địa phương đạt cấp độ 1 vùng xanh, trạng thái bình thường mới.
Còn ở cấp phường xã, thị trấn cũng đã có 207 trên 312 địa phương đạt cấp 1, không có địa phương nào rơi vào cấp 4 nguy cơ rất cao.
Dự kiến số địa phương tiệm cận trạng thái bình thường mới sẽ ngày càng mở rộng trong thời gian.
Tới. Thưa quý vị.
Các ca mắc và tử vong đã có chiều hướng giảm trong những ngày qua, đang là dấu hiệu vô cùng tích cực tại thành phố Hồ Chí Minh.
Tuy nhiên, theo số liệu mới đây nhất, lượng F0 nặng phải vào trung tâm điều trị COVID-19, Bệnh viện Quân y 175 tăng gần gấp đôi trong 5 ngày qua.
Lượng F này là bệnh nhân cũ được chuyển đến từ các bệnh viện giã chiến đang giải thể và các F mới được phát hiện tại cộng đồng.
Cũng như các chùm ca gia đình, doanh nghiệp hay công ty. Còn ca mắc không còn nặng như những ngày đầu.
Với việc mở cửa ngày càng rộng các loại hình dịch vụ, các cơ sở sản xuất đi vào hoạt động trở lại và lao động trở lại tp hcm làm việc tăng cao.
Các chuyên gia dự báo số ca mắc tại thành phố có thể sẽ gia tăng nhưng không đáng lo ngại.
Chia sẻ rõ hơn về vấn đề này, Phó giáo sư tiến sĩ Tăng Chí Thượng, Giám đốc Sở Y tế tp hcm nhận định.
Số f chưa giảm mạnh xuất phát từ việc các khu công nghiệp, nhà máy cho hoạt động trở lại, tiến hành xét nghiệm cho công nhân trước khi đi làm.
Từ các ca f này phát sinh một số chùm ca mắc tại gia đình, công ty hoặc xí nghiệp.
Tuy vậy, đa phần không triệu chứng hoặc triệu chứng nhẹ, số ca chuyển nặng từ nhóm này gần như chưa ghi nhận.
Tất nhiên không vì thế mà quá chủ quan, nhưng rõ ràng tỷ lệ bao phủ vaccine của người dân thành phố đang là một lợi thế.
Là căn cứ để an tâm hơn, có áo giáp bảo vệ nhận định, ông Thượng khẳng định.
Còn tại một số bệnh viện điều trị covid mười chín, theo Sở Y tế tp hcm.
Số ca bệnh có tăng chủ yếu xuất phát từ việc dồn bệnh, tức phát sinh sau khi tp hcm quyết định tạm dừng hoạt động các bệnh viện giã chiến.
Trả lại công năng ban đầu cho một số bệnh viện.
Ngoài ra khi dịch bớt căng thẳng, một số f có nhu cầu được vào bệnh viện để được chăm sóc, điều trị tốt hơn thay vì ở nhà.
Bác sĩ Phạm Thanh Việt, trưởng phòng kế hoạch tổng hợp Bệnh viện Chợ Rẫy.
Kiêm hỗ trợ quản lý Bệnh viện Hồi sức COVID-19 tp Thủ Đức, khẳng định riêng tại Bệnh viện Chợ Rẫy.
Số ca chuyển vào điều trị tầng 3 chỉ tăng vài ca, chưa ghi nhận dấu hiệu đột biến.
Trong khi đó, ở Bệnh viện Hồi sức Thủ Đức vẫn duy trì số ca nặng đang hồi sức điều trị lâu nay.
Việc bệnh viện tuyến trên không còn bị dồn bệnh, số ca chuyển nặng nhập viện không tăng.
Chứng tỏ hiệu quả của vaccine và các túi thuốc điều trị tại nhà.
Hoặc ở các tầng dưới đang phát huy tác dụng, bác sĩ Việt đánh giá.
Theo nhận định của Phó Giáo sư Tiến sĩ Đỗ Văn Dũng, trưởng khoa Y tế công cộng.
Trường Đại học Y Dược Tp hcm cho rằng, trong điều kiện mở cửa.
Nhưng số ca mắc, số ca tử vong của tp hcm được kéo giảm đáng kể.
Chứng tỏ các biện pháp phòng chống dịch của thành phố đang phát huy hiệu quả tốt.
Và khẳng định việc mở cửa là bước đi đúng hướng.
Phó giáo sư tiến sĩ Đỗ Văn Dũng, trưởng khoa y tế công cộng.
Trường Đại học Y Dược tp hcm cũng chia sẻ.
Khi xác định sống chung với covid mười chín và chấp nhận mở cửa phát triển kinh tế.
Thì thành phố không còn phòng thủ 100%, không còn nằm trong pháo đài.
Nhưng các chỉ số cho thấy dịch đang được kiểm soát tốt.
Phù hợp với tình hình của các quốc gia mới tiêm chủng.
Tỷ lệ ca mắc trong một tuần trên 100.000 dân của thành phố hiện tương đương với Pháp.
Một quốc gia đang được đánh giá có kết quả chống dịch tốt.
Phó giáo sư tiến sĩ Đỗ Văn Dũng phân tích và khuyến cáo người dân.
Không vì thế mà chủ quan, bởi hiệu quả của vaccine theo thời gian sẽ giảm dần.
Dự báo tình hình mới, Phó giáo sư tiến sĩ Đỗ Văn Dũng cho rằng.
Trong bối cảnh dịch ở các tỉnh xung quanh có chiều hướng bùng phát.
Số người quay trở lại tp hcm học tập lao động tăng.
Nên số ca mắc, tử vong của tp hcm có thể tăng.
Nhưng không đáng kể và không quá ảnh hưởng nghiêm trọng.
Tuy vậy, bên cạnh duy trì các biện pháp chống dịch.
Thành phố cần tiếp tục giáo dục cho người dân về ý thức tuân thủ.
Các biện pháp phòng chống dịch nhằm duy trì hiệu quả này.
Thành phố Hồ Chí Minh cơ bản tạm ổn, còn các địa phương tình hình khá căng thẳng.
Do đó theo tôi, thành phố cần chia sẻ cho các tỉnh về phương tiện.
Nhân lực chống dịch và đặc biệt là vaccine, bác sĩ Dũng nói.
Hiện ngành y tế tp hcm đang tích cực cử nhân lực.
Trang bị máy móc hỗ trợ các tỉnh miền Tây, Tây Nguyên chống dịch.
Trong đó, Bệnh viện Chợ Rẫy và Bệnh viện Thống Nhất đã chia sẻ.
Liều vaccine các loại cho tỉnh Bạc Liêu.
Sở Y tế tp hcm vừa có văn bản gửi ubnd quận huyện tp Thủ Đức.
và Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp hcm HCDC.
Về hướng dẫn tạm thời thực hiện các biện pháp phòng chống dịch covid mười chín.
Đối với người đến về tp hcm từ các địa phương khác.
Trong đó, Sở Y tế nêu rõ, về nguyên tắc không chỉ định xét nghiệm covid mười chín.
Đối với việc đi lại của người dân, chỉ thực hiện xét nghiệm đối với trường hợp.
Đến từ địa bàn có dịch ở cấp độ 4 hoặc cách ly y tế vùng, phong tỏa.
Và các trường hợp nghi ngờ hoặc có chỉ định điều tra dịch tễ.
Từ địa bàn có dịch ở cấp độ ba.
Sở Y tế thành phố cũng cho biết, trong những ngày qua, kết quả giám sát người dân.
Từ các tỉnh thành phố khác trở về thành phố của HCDC.
Đã ghi nhận nhiều trường hợp mắc covid mười chín.
Do đó, sở đề xuất ban chỉ đạo phòng chống dịch covid mười chín thành phố.
Yêu cầu các quận, huyện, thành phố Thủ Đức tăng cường giám sát.
Đối với người dân từ các tỉnh thành phố khác đến tp hcm.
Để bảo vệ thành quả phòng chống dịch của thành phố.
Đồng thời tạo điều kiện khôi phục sản xuất, kinh doanh, phát triển kinh tế xã hội.
Đưa đời sống sinh hoạt của người dân dần trở lại trạng thái bình thường mới.
Trong giai đoạn thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch covid mười chín.
Bên cạnh đó, lực lượng chức năng ra soát tiền sử tiêm chủng vaccine phòng covid mười chín.
Của người dân từ các tỉnh thành khác trở về cư trú trên địa bàn.
Tổ chức tiêm chủng ngay cho người chưa được tiêm đầy đủ.
Ưu tiên tiêm cho người từ 50 tuổi trở lên, người có bệnh nền, phụ nữ có thai.
Người lao động làm việc tại các khu cụm công nghiệp.
Lực lượng chức năng tăng cường truyền thông, vận động người dân khai báo y tế.
Với trạm y tế địa phương ngay khi trở về tp hcm từ các tỉnh thành phố khác.
Để được hướng dẫn theo dõi sức khỏe, xét nghiệm covid mười chín theo đúng quy định.
Quý vị thân mến, hơn một tháng từng bước nới lỏng giãn cách xã hội.
Sau thời gian dài thắt chặt để phòng chống COVID-19.
Thành phố Hồ Chí Minh đã dần mở cửa trở lại, đưa cuộc sống trở về trạng thái bình thường mới.
Vừa phòng chống dịch, vừa khôi phục nền kinh tế.
Tuy nhiên, người dân vẫn không nên chủ quan, tránh những diễn biến xấu của dịch có thể xảy ra.
những thông tin vừa rồi đã kết lại chương trình của chúng tôi ngày hôm nay
cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi kính chào và hẹn gặp lại